Nhằm cụ thể hóa các kế hoạch và mục tiêu trong chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm hai nghìn ba mươi.
Tầm nhìn đến năm 2045, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã phấn đấu xây dựng Quảng Ninh, Phú Quốc.
Trở thành trung tâm du lịch biển tầm cỡ thế giới.
Mục tiêu phát triển Quảng Ninh trở thành trung tâm du lịch quốc gia, kết nối với các trung tâm du lịch quốc tế lớn.
Của khu vực và thế giới, đồng thời xây dựng phát triển Phú Quốc trở thành trung tâm dịch vụ du lịch.
Sinh thái biển mạnh mang tầm quốc tế.
Để thực hiện được mục tiêu này, trước mắt trong giai đoạn 2021-2025, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Sẽ tổ chức các hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch biển, phát triển các sản phẩm du lịch biển gắn với phát huy.
Giá trị tài nguyên thiên nhiên, văn hóa, lịch sử đặc sắc của các vùng ven biển và hải đảo.